Kẽ hở cho tội phạm hoạt động. Đồng thời, khi thấy có đối tượng khả nghi, người dân cần báo ngay cho nhân viên y tế, bảo vệ để được hỗ trợ.
Hàng ngày chúng tôi phải giao ban để hướng dẫn và chỉ đạo các đơn vị bảo vệ thực hiện các nhiệm vụ, ví dụ như là tuần tra thường xuyên để ngăn ngừa những cái trường hợp mà giả mạo.
Thứ hai là chúng tôi tuyên truyền bằng loa ở tại các vị trí tập trung đông người.
Thứ ba nữa là tại các cái vị trí tập trung đông người thì chúng tôi có những cái biển cảnh cảnh báo để cho người bệnh và người nhà bệnh biết.
Và một cái việc rất quan trọng là chúng tôi phải thường xuyên phối hợp với công an phường Hàng Bông và công an quận Hoàn Kiếm để thực hiện công tác an ninh trật tự ở đây.
Hiện tình trạng trộm cắp lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn đang diễn ra hàng ngày tại nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Mặc dù cơ quan chức năng cũng đã đưa ra nhiều khuyến cáo đối với người dân khi đến các bệnh viện thăm khám chữa bệnh, nhưng tình trạng trên vẫn còn tái diễn.
Do vậy, để hạn chế vấn đề này, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, người dân cần nâng cao cảnh giác, thực hiện đúng theo sự hướng dẫn của bác sĩ và quy định của bệnh viện.
Công an huyện Hóc Môn phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá thành công một đường dây mua bán vận chuyển pháo lậu với quy mô lớn từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ, bước đầu thu giữ hơn 600 kg pháo nổ.
Sáng ngày 10 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tăng hai người đàn ông đang điều khiển xe ô tô tải.
Chở gần 620 kg pháo nổ các loại và 29 thùng cắt tông chứa các loại loa có xuất xứ nước ngoài đã qua sử dụng không có hóa đơn chứng tử.
Mở rộng điều tra vào ngày 14 tháng 5, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ Trần Xuân Tùng khi đang lẩn trốn tại nhà người quen.
Qua điều tra cho thấy Tùng nhận hàng hóa do một đối tượng tên Sang chuyển về từ cửa khẩu Tây Ninh.
Sau đó Tùng thuê hai người đàn ông vận chuyển số hàng này đi giao cho khách theo danh sách địa chỉ có sẵn.
Công an đã khởi tố bắt giam Tùng về hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
Đồn biên phòng Tân Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại vận chuyển trái phép qua khu vực biên giới vào Việt Nam.
Khoảng 1 giờ 10 phút sáng ngày 18 tháng 5, trong quá trình tuần tra bảo vệ biên giới tại khu vực mốc 65 trên 36 thuộc ấp Tân Phong, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đội công tác của đồn biên phòng Tân Thành đã phát hiện ba người đang vận chuyển nhiều thùng cắt tông vượt sông Măng từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi phát hiện đội tuần tra, ba người này đã nhanh chóng bỏ chạy, để lại số lượng lớn là thùng cắt tông.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản thu giữ 206 thùng cắt tông chứa 1.890 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Trong 3 ngày từ ngày 17 cho đến ngày 19 tháng 5, trên địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã và đang diễn ra chuỗi hoạt động.
Quảng bá xúc tiến du lịch và công bố quyết định công nhận khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Đây là cơ sở quan trọng để du lịch cao nguyên tiếp tục khẳng định là điểm đến hấp dẫn trên bản đồ du lịch Việt Nam và quốc tế.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông cho chuỗi hoạt động được diễn ra an toàn, thông suốt, tạo hình ảnh đẹp về mảnh đất Mộc Châu.
Lực lượng công an huyện Mộc Châu đã tăng cường lực lượng phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp.
Tại các trục đường hướng về quảng trường mùng 8 tháng 5, trung tâm hành chính huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, nơi diễn ra lễ công bố quyết định công nhận khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Các cán bộ chiến sĩ công an đã có mặt từ rất sớm để thực hiện nhiệm vụ điều tiết, phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan, đơn vị, lực lượng vũ trang đóng chân trên địa bàn tỉnh, tổ chức ban hành, triển khai hàng chục phương án kế hoạch để lãnh đạo, tổ chức khảo sát thực địa.
Lập phương án bảo vệ lãnh đạo Đảng, nhà nước, khách quốc tế, du khách và nhân dân. Công an Châu đã phối hợp chặt chẽ với các phòng chức năng công an tỉnh, đó là tăng cường công.
Đồng thời là tăng cường công tác đảm bảo kiểm tra các nhà nghỉ để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy. Đồng thời là chúng tôi cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự tăng cường kiểm tra các cái nhà trọ, kiểm soát các cái đối tượng hoạt động lưu động, lưu manh để chấn chỉnh, để không xảy ra các hiện tượng như là trộm cắp rồi là các cái loại tội phạm khác. Bên cạnh đó thì lực lượng công an huyện Quỳnh Châu chúng tôi đã là tăng cường 100% quân số.
Phối hợp với các phòng chức năng để đảm bảo an ninh trật tự trong trước và trong và sau quá trình diễn ra sự kiện.
Chuỗi hoạt động trưng bày không gian văn hóa giới thiệu sản phẩm du lịch, ô cốp và không gian ẩm thực dân tộc, lễ công bố quyết định công nhận khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Hoạt động trải nghiệm tham quan du lịch tại khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Ngày hội hái quả mận hậu Mộc Châu, giải đua xe đạp địa hình Việt Nam, bay dù lượn đã thu hút đông đảo du khách đến với Mộc Châu vào dịp này.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho du khách và người dân, cũng như góp phần vào thành công chung của các hoạt động.
Lực lượng công an huyện Mộc Châu đã chủ động xây dựng phương án, kế hoạch, huy động gần 400 lượt cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều phương tiện để tham gia phân luồng, điều tiết giao thông, đảm bảo thông tin liên lạc.
Cũng như chủ động phòng ngừa tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi phân công thành 15 tổ công tác, chia thành các chốt, các điểm quan trọng.
Đặc biệt là các chốt ở khu vực cổng chính và cổng phụ của lễ công bố.
Để hướng dẫn cho các đại biểu và người dân là an toàn khi tham gia.
Thứ hai là chúng tôi đã tham mưu là xây dựng kế hoạch là hạn chế tốc độ tại khu vực hai đầu thị trấn.
Để hạn chế đối với các phương tiện là xe ô tô tải trên 3,5 tấn và xe ô tô khách là trên 30 chỗ.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tại vì thời điểm này thì người dân nó sẽ đông tham gia giao thông.
Đặc biệt là người đi bộ để bảo đảm an toàn.
Thì trên đường thì mình cũng thấy là các chiến sĩ công an hay là các chiến sĩ cảnh sát thì cũng đều có mặt khắp mọi nơi.
Đều rất là chu đáo, tận tình chỉ dẫn người du lịch, khách du lịch.
Và mọi người dân thì cũng đều rất là niềm nở để đón khách.
Để khu du lịch quốc gia Mộc Châu ngày càng phát triển.
Xứng tầm khu du lịch quốc gia, khẳng định vị thế trên bản đồ du lịch Việt Nam và thế giới.
Tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục tập trung nguồn lực đầu tư hạ tầng, cơ sở vật chất kỹ thuật.
Dịch vụ du lịch, hoàn thiện, nâng cao các tiêu chí đã đạt được của khu du lịch quốc gia.
Tăng cường các hoạt động xúc tiến, quảng bá, phát huy thương hiệu du lịch.
Điểm đến thiên nhiên khu vực hàng đầu thế giới, tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, xây dựng hình ảnh Mộc Châu điểm đến an toàn, thân thiện trong lòng du khách.
Tắm ở nơi cấm tắm, 9 thanh thiếu niên đã bị sóng cuốn.
Nhân viên cứu hộ đưa vào bờ được 8 người nhưng có hai em không qua khỏi, một em mất tích.
Vụ việc đau lòng trên vừa xảy ra vào chiều tối ngày 18 tháng 5.
Tại bãi biển thuộc lối xuống biển cuối đường Hồ Xuân Hương, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Cho đến sáng nay ngày 19 tháng 5, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng cho biết.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm người mất tích khi tắm ở bãi biển Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Trước đó vào chiều tối ngày 18 tháng 5, một nhóm gồm 9 thanh thiếu niên từ 9 cho đến 15 tuổi.
Xuống tắm biển tại khu vực cắm bảng nguy hiểm cấm tắm.
Do có sóng to, nhóm bị cuốn trôi ra xa bờ.
Sau khi phát hiện vụ việc, các nhân viên cứu hộ đã cứu được 8 em đưa vào bờ.
Tuy nhiên có hai em không qua khỏi và một em còn mất tích.
Cũng tại quận Ngũ Hành Sơn vào ngày 12 tháng 4 đã xảy ra vụ hai anh em sinh đôi 14 tuổi.
Tạm trú tại tổ 56 phường Hòa Hải, chết đuối.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với Trung tâm Quản lý và Phát triển Nhà ở Sở Xây dựng Vĩnh Long.
Và các lực lượng thuộc Công an tp Vĩnh Long vừa tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ có nhiều lực lượng tham gia năm 2024 tại trung cư khóm 5 phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Tình huống giả định đặt ra là xảy ra cháy tại bãi giữ xe trong khu trung cư khóm 5 phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan đến các xe khác, có nhiều nguy cơ cháy lan đến nhà dân liền kề.
Khói khí bao trùm nhiều căn nhà, số lượng người bị kẹt trong đám cháy là 8 người không thoát ra ngoài được.
Khi phát hiện cháy, lực lượng tại chỗ đã tổ chức chữa cháy ban đầu theo phương châm 4 tại chỗ.
Và thông tin báo động gọi điện cho các lực lượng hỗ trợ cứu người và di chuyển tài sản.
Tạo khoảng cách chống cháy lan cháy lớn sang khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với lực lượng chữa cháy.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động phương tiện.
Cùng 48 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy.
Và giải cứu những người bị nạn ra khỏi đám cháy an toàn và dập tắt thành công đám cháy.
Buổi diễn tập đã góp phần nâng cao nhận thức, kỹ năng và ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Phát huy vai trò của lực lượng chữa cháy tại chỗ và người dân sẵn sàng phối hợp chữa cháy cùng các lực lượng chuyên nghiệp.